Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa tổ chức cuộc họp khẩn bàn giải pháp khắc phục hậu quả vụ 78 căn nhà bị cháy.
Theo đó, các cơ quan chức năng khẩn trương bố trí 78 hộ dân có nhà bị cháy đêm 17 tháng 1.
Vào ở tạm trong ký túc xá của trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa để bà con có nơi ăn ở, sinh hoạt đón Tết.
Công an tỉnh, phòng cháy chữa cháy khẩn trương khám nghiệm hiện trường, xác định nguyên nhân vụ cháy.
Các cơ quan liên quan cũng nhanh chóng hỗ trợ kinh phí bà con vượt qua khó khăn trong dịp Tết.
Tỉnh giao Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang rà soát để có phương án hỗ trợ phù hợp.
Xây dựng phương án báo cáo cho tỉnh các trường hợp cần giải quyết nhà ở, tái định cư, ổn định lâu dài.